Chào quý vị và các bạn, bây giờ là bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Hôm nay tại Hà Nội, Văn phòng Chủ tịch nước tổ chức hội nghị cán bộ công chức và tổng kết công tác năm 2000.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đến dự hội nghị.
Năm 2016, được sự quan tâm lãnh đạo chỉ đạo của Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch nước, toàn thể cán bộ, công chức của Văn phòng Chủ tịch nước.
Đã nêu cao tinh thần trách nhiệm, ý thức tổ chức kỷ luật, đoàn kết thống nhất, phối hợp công tác, khắc phục khó khăn.
Từng bước chủ động nghiên cứu, tham mưu, tổ chức phục vụ có hiệu quả các hoạt động đối nội, đối ngoại của Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch nước.
Hoàn thành nhiệm vụ chính trị của cơ quan.
Để thực hiện tốt hơn nhiệm vụ, công tác trong thời gian tới, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh.
Văn phòng cần tiếp tục đẩy mạnh công tác nghiên cứu, cập nhật, nắm bắt tình hình thực tiễn, dư luận xã hội.
Để nâng cao chất lượng công tác tham mưu, đề xuất với Chủ tịch nước, Phó Chủ tịch nước.
Đồng thời nâng cao hơn nữa chất lượng công tác nghiên cứu, tham mưu, góp ý kiến vào các dự án luật, pháp lệnh.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức tổng kết 15 năm thực hiện phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa.
Trên địa bàn thành phố giai đoạn từ năm 2000 đến năm hai nghìn.
Qua hơn 15 năm thực hiện, phong trào đã góp phần xây dựng người tốt, việc tốt, hình thành nhân cách con người.
Trong xây dựng đời sống văn hóa đô thị văn minh ở cơ sở, góp phần nâng cao vai trò, vị trí của các gia đình.
Trong xây dựng đời sống văn hóa, đời sống kinh tế.

Các phong trào đã đi sâu vào đời sống của nhân dân và huy động được sự tham gia của các ngành, các cấp.
Cả hệ thống chính trị và các tầng lớp nhân dân, hình thành nên một thành phố Hồ Chí Minh năng động.
Sáng tạo nhưng rất đậm nét nghĩa tình.
Cũng nhân dịp này, Ủy ban Nhân dân thành phố đã trao tặng bằng khen cho 24 gia đình và 72 tập thể tiêu biểu.
Đã có thành tích trong phong trào góp phần xây dựng thành phố văn minh, hiện đại, nghĩa tình.
Hôm nay, Ủy ban Nhân dân huyện đảo Hoàng Sa, thành phố Đà Nẵng đã tổ chức gặp mặt các nhân chứng là những công dân Việt Nam đã từng sống và làm việc tại quần đảo Hoàng Sa.
Tại buổi gặp mặt, đại diện chính quyền huyện đảo Hoàng Sa khẳng định, trước sau như một, quần đảo Hoàng Sa là huyện đảo của thành phố Đà Nẵng.
Thuộc chủ quyền của Việt Nam đang bị Trung Quốc cưỡng chiếm trái phép bằng vũ lực từ năm một nghìn chín.
Thời gian qua, thành phố Đà Nẵng đã tổ chức sưu tầm, tiếp nhận nhiều tư liệu, hiện vật có giá trị.
Lịch sử và pháp lý đối với quần đảo Hoàng Sa, toàn bộ kho thông tin tư liệu, hình ảnh về quá trình khai phá, xác lập và bảo vệ chủ quyền của Việt Nam.
Đối với quần đảo Hoàng Sa sẽ được triển lãm tại nhà trưng bày Hoàng Sa ở Đà Nẵng từ tháng 9 năm 2000.
Tại buổi gặp mặt, tiến sĩ Trần Đức Anh Sơn, Viện Nghiên cứu Phát triển Kinh tế Xã hội Đà Nẵng đã trao tặng Ủy ban Nhân dân huyện Hoàng Sa.
Một tư liệu quý chứng minh Hoàng Sa là của Việt Nam, đó là tập bản đồ Trung Quốc do nhà xuất bản Verlag von Dietrich Riemer.
của trung quốc năm một nghìn tám trăm tám mươi năm
Trong khuôn khổ cuộc họp Ủy ban Thương mại và Đầu tư, đồng thời tổ chức cuộc họp nhóm tiểu ban thủ tục hải quan lần 1.
Bên lề hội nghị quan chức cao cấp lần thứ nhất.
Với chủ đề tạo thêm động lực mới cùng vun đắp tương lai, APEC năm 2017 tập trung vào đẩy mạnh tăng trưởng bền vững.
Sáng tạo và bao trùm.
Tăng cường liên kết kinh tế và hội nhập khu vực sâu rộng, tạo điều kiện cho doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Tiếp tục thúc đẩy triển khai các cam kết FTA trong khu vực châu Á-Thái Bình Dương, thúc đẩy kết nối APEC và kết nối chuỗi cung ứng.
Với nhiều nội dung ưu tiên trong năm APEC 2017, Hải quan Việt Nam mong muốn các nền kinh tế thành viên cùng trao đổi.
Để đề xuất, khuyến nghị và sáng kiến trong thực hiện kết nối và cơ chế một cửa, phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Nhằm thực hiện tốt vai trò quan trọng của cơ quan hải quan trong hợp tác tạo thuận lợi thương mại và bảo đảm an ninh thương mại.
Trong kết nối chuỗi cung ứng khu vực.
Khẳng định là hải quan Việt Nam ở một cái nấc chưa phải là cao hẳn nhưng không phải là nấc thấp so với các nền kinh tế khác. Thì một cửa chúng ta vừa nêu ra cho các nền kinh tế thành viên, các đại biểu, nhưng đồng thời cũng muốn lắng nghe thêm những cái comment, những cái gợi ý, những cái kinh nghiệm từ các nước khác để làm sao chúng ta hoàn thiện thêm cái cơ chế một cửa đó. Đấy là một ưu tiên của năm APEC 2017 của Hải quan Việt Nam. Với.
và khuyến nghị và sáng kiến trong thực hiện kết nối và cơ chế một cửa phòng chống buôn lậu gian lận thương mại